Tại thành phố Hải Phòng, Hội đồng đội Trung ương, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam và Hội Tem Việt Nam đã tổ chức tổng kết và trao giải cuộc thi sưu tầm và tìm hiểu tem bưu chính năm 2018 với chủ đề Bảo vệ động vật quý hiếm qua tem bưu chính.
Ban tổ chức đã trao một giải đặc biệt, hai giải nhất, 4 giải nhì, 10 giải ba, 22 giải khuyến khích và 15 giải tập thể dành cho các cá nhân và tập thể xuất sắc của cuộc thi.
Đây là năm thứ 5 liên tiếp tổ chức thành công cuộc thi sưu tập và tìm hiểu tem bưu chính dành cho các đội viên, thiếu niên từ 8 đến 15 tuổi đang sinh hoạt, học tập tại các trường tiểu học, trung học cơ sở, các cung, nhà thiếu nhi, trung tâm hoạt động thanh thiếu nhi, địa bàn dân cư trong cả nước, các bạn thiếu nhi là người nước ngoài đang sinh sống và học tập tại Việt Nam.
Cuộc thi cũng là sân chơi lành mạnh, bổ ích, là dịp để thiếu nhi cả nước thể hiện suy nghĩ và hành động của mình trong việc bảo vệ môi trường, bảo vệ các loài động vật.